Tới mọi mặt của cuộc sống. Ngay như cách mà chúng ta đón Tết cổ truyền cũng đang cảm thấy có những trải nghiệm hoàn toàn mới mẻ với Tết 4.0. Với sự phát triển của các ứng dụng nhắn tin di động, mạng xã hội, việc nhắn tin chúc Tết hay bày tỏ cảm xúc.
Hay là gọi điện miễn phí thông qua nền tảng internet là việc hết sức dễ dàng rồi.
Công nghệ thanh toán tiện lợi cũng giúp cho việc lì xì Tết trực tuyến đang trở thành một xu thế lớn.
Và rõ ràng là công nghệ, sự sáng tạo đã giúp cho những cái vốn cũ và quen thuộc trở nên mới mẻ hơn.
Để mỗi cái Tết không trở nên nhàm chán.
Bây giờ chúng ta sẽ cùng đi sâu một chút vào một lĩnh vực đã được nhắc tới khá nhiều trong những ngày qua.
Và chắc chắn sẽ còn phải nói tới nhiều trong tương lai, đó là mạng di động 5G.
Hãy cùng nhìn lại câu chuyện trong kỳ Xuân Vận vừa qua tại Trung Quốc.
Nơi việc ứng dụng 5G đã giúp ích thế nào cho việc di chuyển của hàng trăm triệu người dân về quê đón Tết.
Bến xe Quảng Đông Trung Quốc những ngày cận Tết Canh Tý.
Chuyến tàu cao tốc áp dụng công nghệ quản lý 5G đầu tiên đang được áp dụng tại đây.
Những hành khách trên chuyến tàu mùa xuân này sẽ được trải nghiệm dịch vụ Wi-Fi 5G tốc độ cao.
Trong suốt hành trình Quảng Châu, Thâm Quyến, Hồng Kông.
Đây là chuyến tàu lửa cao tốc được khởi động đầu tiên trong mùa xuân vận 2000.
Khi sử dụng mạng 5G để xem video, không hề có đoạn nào bị giật.
Tốc độ xem rất mượt mà, khiến tôi cảm thấy rất tiện lợi.
Nếu như trước đây mỗi lần di chuyển bằng tàu hỏa, tôi thường bị mất sóng điện thoại.
Thì giờ đây tôi có thể sử dụng mạng một cách rất thuận tiện.
Còn những hành khách này lại đang thích thú trải nghiệm công nghệ thực tế ảo khi xem các đoạn phim bằng mạng 5G.
可能 需要去追 追 剧， 玩玩游 戏。Trước đây quãng đường về nhà rất dài và nhàm chán vì không có mạng di động.
Giờ đây chuyến tàu được trang bị mạng 5G miễn phí, giúp thời gian trôi qua nhanh hơn.
Vì tôi có thể giải trí bằng cách xem phim hoặc chơi game.
Tốc độ mạng đã lên tới 800 MB trên giây.
Dù có rất nhiều người sử dụng mạng cùng lúc.
Thậm chí tốc độ này còn cao hơn 8 lần so với tốc độ truy cập mạng tại nhà của tôi.
Các nhà ga Trung Quốc còn áp dụng công nghệ 5G trong quản lý và vận hành tàu.
Chuyến tàu Bắc Kinh Trương Gia Khẩu.
Nhờ áp dụng công nghệ 5G đã giảm tối đa thời gian di chuyển quãng đường 174 km.
Xuống chỉ mất 47 phút so với 3 giờ 7 phút theo cách vận hành thông thường.
Chuyến tàu này cũng vận hành hoàn toàn tự động, không cần lái tàu.
Sử dụng hệ thống chiếu sáng thông minh và hỗ trợ các điểm sạc không dây.
Tất cả các nhà ga dọc theo tuyến đường sắt này cũng sẽ có nhiều robot AI. 一瓶 可乐吗？
Làm nhiệm vụ hỗ trợ khác nhau để phục vụ hành khách.
Ví dụ như vận chuyển hành lý và chỉ dẫn phương hướng.
Đặc biệt năm nay người Trung Quốc có thể đặt vé điện tử qua mạng.
Không cần đến các nhà ga chật ních người để chen nhau mua vé như trước đây.
Các máy nhận diện danh tính tự động được bố trí tại các nhà ga và điểm trung chuyển.
Để phân tán số người khổng lồ.
Nếu như Trung Quốc có thể được coi là quốc gia có hệ thống 5G lớn nhất.
Thì Hàn Quốc mới là nơi tiên phong trên thế giới về triển khai mạng 5G.
Đây là một trong những nền tảng quan trọng để quốc gia này vươn tới.
Tham vọng trở thành nền kinh tế trí tuệ nhân tạo đầu tiên trên thế giới vào năm 2030.
Tại khách sạn trí tuệ nhân tạo ở Seoul, Hàn Quốc.
Hầu hết các tiện nghi, dịch vụ đều kết nối mạng 5G thông qua trí tuệ nhân tạo AI.
Thậm chí nhân viên phục vụ cũng là robot AI.
Robot 5G sẽ cung cấp các dịch vụ được đặt hàng thông qua loa AI. 5G robots will deliver the amenities and
Hiện đang chạy bằng tiếng Anh và tiếng Hàn.
Chúng tôi dự định thêm tiếng Nhật và tiếng Trung trong năm nay.
Cũng như giới thiệu công nghệ này đến Nhật Bản.
Malaysia và Hồng Kông, Trung Quốc.
Tháng 4 năm 2019, Hàn Quốc đã trở thành quốc gia đầu tiên thương mại hóa mạng di động 5G.
Với tốc độ nhanh hơn gấp 20 lần so với mạng LTE.
Tại đây, chính phủ Hàn Quốc đã công bố chiến lược 5G cộng vì tăng trưởng đổi mới.
Theo đó, Nhà xanh sẽ hợp tác với các khối tư nhân.
Đầu tư trên 30.000 tỷ won, tương đương với 26,2 tỷ đô la Mỹ. We're partnered with various industries to produce unique solutions.
Nhằm phủ sóng sớm mạng 5G trên toàn quốc cho tới năm 2022.
Nâng giá trị sản xuất ở các ngành công nghiệp liên quan tới mạng 5G.
Lên 180.000 tỷ won.
Tương đương với 157,4 tỷ đô la Mỹ.
Theo các chuyên gia, cơ sở hạ tầng di động và thiết bị thông minh.
Hiện là nền tảng cốt lõi của Hàn Quốc.
Trong bối cảnh nước này hướng tới xây dựng cạnh tranh dựa trên trí tuệ nhân tạo.
Dự kiến, với chiến lược 5G cộng, Hàn Quốc sẽ dẫn đầu thị trường 5G toàn cầu.
Mang đến những sự thay đổi rõ nét hơn cho đời sống của người dân.
Đó là chuyện ở Trung Quốc, Hàn Quốc, những quốc gia đang đi đầu trong cuộc đua.
Còn ở Việt Nam thì sao?
Chúng ta định vị mình sẽ ở đâu trong lĩnh vực công nghệ nền tảng quan trọng này?
Một phần câu trả lời đã có tại buổi thử nghiệm vừa diễn ra ngay trước Tết tại Hà Nội.
Hai vị Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông và Bộ trưởng Khoa học và Công nghệ.
Đã thực hiện cuộc gọi video đầu tiên sử dụng đường truyền dẫn dữ liệu kết nối 5G.
Trên thiết bị thu phát sóng Zinotb do Viettel nghiên cứu và sản xuất.
Bao gồm cả thiết bị phần cứng và phần mềm.
Viettel sẽ là nhà cung cấp thứ sáu trên thế giới sản xuất thiết bị này.
Và là nhà cung cấp duy nhất vừa khai thác viễn thông vừa có khả năng sản xuất các thiết bị mạng.
Tập đoàn Viettel đặt mục tiêu đến tháng 6 năm nay sẽ tiến hành thương mại hóa 5G Microcell.
Và đến tháng 6 năm sau thì sẽ thương mại hóa 5G trên mạng lưới toàn quốc.
Viettel sẽ xây dựng các sản phẩm dân sự, quân sự trên hệ sinh thái công nghệ 5G phát triển.
Và sản xuất tại Việt Nam.
Và đánh giá về sự kiện này thì Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng cho rằng.
Đây là một tuyên bố của ngành ICT Việt Nam về việc từ nay chúng ta không tiếp tục đi sau.
Mà sẽ đi cùng nhịp với những nước đầu tiên trên thế giới.
ICT là nền tảng thúc đẩy mọi lĩnh vực trong cuộc sống, bởi vậy phải đi trước, phải được đầu tư trước.
Như vậy là 5G không chỉ là câu chuyện về phát triển một hạ tầng mạng để giúp phục vụ cuộc sống người dân.
Đó còn là một chiến lược để nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia trong kỷ nguyên mới.
Và trong đó thì không ai muốn bỏ lại ở phía sau.
Ở đâu đó thậm chí người ta còn nghe thấy những thử nghiệm cho cả 6G nữa.
Tuy nhiên, trong quá trình ứng dụng và phát triển một công nghệ mới luôn có những mặt trái cần được tính tới.
Mạng 5G là thế hệ tiếp theo của công nghệ truyền thông di động sau thế hệ 4G.
Được giới thiệu lần đầu tiên vào đầu năm 2000.
Mạng 5G sẽ có tốc độ nhanh hơn khoảng 100 lần so với mạng 4G hiện nay.
Tốc độ ước tính đạt 10 gigabit mỗi giây.
Điều này có nghĩa là bạn có thể tải một bộ phim có thời lượng 2 tiếng trên điện thoại di động của mình chỉ trong vài giây.
Năm ngoái, Hàn Quốc là quốc gia đầu tiên trên thế giới.
Triển khai dịch vụ 5G và kỳ vọng cán đích 1 triệu người hòa mạng 5G vào cuối năm nay.
Tiếp theo là Nhật Bản và Trung Quốc, cùng với một số quốc gia khác trên thế giới.
Các nhà mạng ở Anh đã tăng tốc triển khai 5G từ đầu năm 2015.
Nhưng ở một số nơi khác, các nhà khai thác đang do dự vì dịch vụ mới này sẽ tiêu tốn hàng tỷ đô la để triển khai.
Vậy mạng 5G bao giờ mới trở nên phổ biến?
Ngay cả khi bạn sống ở một đất nước đã có mạng 5G.
Sẽ phải mất vài năm trước khi phạm vi phủ sóng đủ rộng.
Đủ để cho phép bạn sử dụng điện thoại 5G không bị giới hạn tốc độ băng tần.
Hơn nữa, bạn sẽ cần một chiếc điện thoại 5G của Huawei, ZTE hoặc Lenovo.
Đây là những hãng sản xuất điện thoại 5G của Trung Quốc.
Và sẽ cho ra mắt những chiếc điện thoại 5G vào đầu năm nay.
Vấn đề quan ngại nhất là những lỗ hổng bảo mật trong mạng 5G.
Tuy nhiên, mạng 5G sẽ không dễ dàng bị hack.
G sẽ cho phép kết nối mọi phương tiện với nhau bằng cách trao đổi dữ liệu trong thời gian thực.
Huawei được rất nhiều nhà mạng ưa chuộng vì công nghệ vượt trội.
Và quan trọng là chi phí thấp.
Nhưng cũng có rất nhiều thị trường khác trên thế giới dè chừng.
Bởi hãng công nghệ này đang bị hạn chế kinh doanh từ lệnh cấm của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Mạng 5G sẽ được phổ cập tới 40% dân số trên thế giới.
Hay nói cách khác là 1,5 tỷ người sẽ có cơ hội được tiếp cận.
Với mạng di động không dây thế hệ mới nhất này vào năm.
sở dĩ nói rằng mạng năm g là một công nghệ nền tảng

Nó là cơ sở để những khái niệm nền tảng khác của cách mạng công nghiệp 4.0 bùng nổ và phát triển.
Đó là Internet vạn vật, dữ liệu lớn hay là trí tuệ nhân tạo.
Tuy nhiên, một lần nữa phải nhấn mạnh mọi thứ tiên phong luôn phải đối mặt với những câu hỏi nghi ngờ.
Chỉ cần cử động một ngón tay là điều chỉnh được nhiệt độ.
Khởi động được máy pha cà phê, bật đèn hay chạy danh sách nhạc yêu thích của bạn.
Những điều này nghe thật hấp dẫn.
Nhưng nếu như cái giá của sự thuận tiện đó là thông tin cá nhân của chính bạn thì sao?
Nghe có vẻ ít hấp dẫn hơn rồi đấy.
Tất cả những thiết bị kết nối vận hành mọi công việc hữu ích này là một phần trong Internet vạn vật.
Và sự xuất hiện ngày càng nhiều của những thiết bị này trong cuộc sống hàng ngày khiến chúng ta phải cân nhắc lựa chọn.
Chọn tiện ích hay chọn sự riêng tư?
Các công ty công nghệ, nhà cung cấp dịch vụ không dây và tất cả các công ty khởi nghiệp đang chạy đua để kết nối mọi thứ.
Và những lợi ích đã được chứng minh bằng những máy trả lời tự động thông minh.
Việc mua bán đặt hàng hay đặt chỗ trước một cách nhanh chóng.
Màn hình điện tử cho phép bệnh nhân có thể rời bệnh viện sớm hơn hoặc cho phép người cao niên sống ở nhà lâu hơn.
Trong tương lai, việc áp dụng công nghệ di động 5G trên toàn thế giới sẽ cho phép nhiều thiết bị IoT kết nối với nhau hơn mà không cần sự can thiệp của con người.
Với tốc độ nhanh hơn bây giờ rất nhiều.
Điều đó có nghĩa là tương lai sẽ có những ngôi nhà tự biết dọn dẹp.

Khi ứng dụng trong công nghiệp, bạn hãy tưởng tượng các nhà máy thông minh và kho hàng thông minh có thể tự thực hiện các đơn đặt hàng hoặc thông báo sự cố cho các giám sát viên.
Tuy nhiên, viễn cảnh tương lai này cũng đi kèm với những hệ lụy đối với người sử dụng chúng.
Điểm đầu tiên đó là có bảo mật cũng như không có.
Dù các thiết bị IoT có bảo mật hiện đại đi nữa, nhưng số thiết bị nhiều lên cũng có nghĩa là các lỗ hổng bảo mật sẽ tăng lên.
Một ví dụ liên quan, một tin tặc đã truy cập vào hệ thống nhiệt kế kỹ thuật số trong một bể cá tại một sòng bài casino và thông qua đó lấy quyền truy cập vào cơ sở dữ liệu của sòng bài.
Không chỉ có vậy, đáng sợ hơn nữa là khi xảy ra viễn cảnh phần mềm độc hại lây nhiễm vào xe tự lái hoặc thiết bị y tế phẫu thuật.
Bên cạnh đó còn có những băn khoăn về tính hợp pháp trong thực tiễn kinh doanh các thiết bị này. Đơn cử như việc các nhà máy thông minh có thể đủ thông minh để theo dõi nhân viên, thậm chí cả khi chúng ta đi vệ sinh.
Việc theo dõi sức khỏe, thu thập thông tin về huyết áp và nhịp tim nữa. Nếu điều đó được chia sẻ với bên bảo hiểm thì sao?
Cũng không khó để tính đến việc các công ty thu thập thông tin về thói quen của khách hàng, sau đó bán lại cho các công ty quảng cáo hoặc thậm chí cho bên đối địch.
Thực tế cũng đã có ví dụ cho trường hợp này, đó là báo cáo năm 2019 cho biết nhân viên của Amazon đã nghe lén ghi âm cuộc trò chuyện của các khách hàng sử dụng thiết bị loa thông minh Echo của họ.
Cuối cùng là những băn khoăn xung quanh vấn đề tiện ích.
Liệu con của bạn có thực sự cần một chiếc tã thông minh? Thú cưng của bạn liệu có thực sự cần một cánh cửa thông minh?
Liệu chức năng của tất cả các thiết bị IoT có bù đắp nổi cho lượng chất thải điện tử mà chúng tạo ra hay không? Có lẽ chúng ta nên hỏi trợ lý ảo Alexa.
Sự xuất hiện và thay đổi liên tục của công nghệ mới rõ ràng đã thay đổi thói quen của từng người.
Nhưng một câu hỏi nữa được đặt ra là bên cạnh những lợi ích phục vụ cho cuộc sống của công nghệ.
Thì chính con người cũng sẽ phải tự điều.
Chỉnh mình như thế nào để thích ứng với một môi trường cạnh tranh với chính trí tuệ do con người tạo ra.
Lần đầu tiên, 27 nghề tương lai đã được giới thiệu tại một cuộc thi tay nghề thế giới.
Với nhà máy số, trang trại số, công nghệ laser, công nghệ đảo ngược.
Theo tính toán, trong 10 đến 15 năm tới, cách mạng công nghiệp 4.0 khiến 1/3 công việc hiện tại bị thay thế.
Khoảng 40% lao động toàn cầu sẽ không có kỹ năng phù hợp khi robot thay thế con người.
Tuy nhiên, theo ý kiến của các chuyên gia, các nhà hoạch định chính sách.
Thì cách mạng 4.0 không làm mất đi việc làm mà mở ra một cánh cửa mới.
Điện tử hóa hay là công nghiệp 4.0 họ đi trước chúng ta như thế mà vẫn rất thiếu lao động.
Chứ không phải nói là vì cuộc cách mạng 4.0 mà chúng ta dư thừa lao động.
Mặc dầu robot thì đang vào rất lớn nhưng mà có kỹ năng thì lao động vẫn không bao giờ.

Nhân tạo AI được cho là sẽ tác động mạnh tới nhiều ngành nghề truyền thống như dệt may, da giày.
Nhưng ở chiều ngược lại, nó cũng có tác dụng kích thích con người thay đổi tư duy để tận dụng những lợi ích mà AI mang lại và tạo ra những việc làm mới cho mình.
Trong công ty tôi hoặc là một số doanh nghiệp bắt đầu dùng cái từ là nuôi AI.
Học thế nào là cấu trúc của đám mây, học thế nào là dữ liệu, các thuật toán để xử lý bài toán dữ liệu.
Một khách hàng hỏi về luật thì mai kia họ sẽ AI.
Nhưng ai sẽ đào tạo AI chính là các luật sư đó.
Hay là khác là thay đổi toàn bộ cái cách thức làm việc của từng cá nhân trong một tổ chức.
Và từ đó nó hình thành, nó thay đổi toàn bộ mô hình kinh doanh của một tổ chức đó.
Cách mạng công nghiệp 4.0 nghe có vẻ rất vĩ mô.
Nhưng trên thực tế nó đã hiện hữu trong cuộc sống hàng ngày từ cách ta đặt vé máy bay.
Thanh toán trực tuyến, sống trong căn hộ thông minh, phẫu thuật bằng robot hay là quản trị dữ liệu khách hàng.
Kỷ nguyên mới mà vạn vật và con người có thể kết nối dễ dàng hơn đã mở ra.
Tuy nhiên, đó sẽ là một sự tương sinh tốt đẹp hay là một sự tương khắc phiền toái?
Vẫn còn là câu hỏi đã, đang và sẽ được đặt ra với nhận thức và cách tiếp cận của chính mỗi chúng ta.
Đến đây thì chương trình Nhìn từ Hà Nội tuần này cũng xin được khép lại.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong chương trình tuần sau.